Và các bạn, quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ cập nhật liên tục thông tin thời sự nổi bật trong nước. Mới đây, một vụ tai nạn đáng tiếc đã xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh. Thông tin ban đầu cho biết nạn nhân là nữ sinh viên nghi ngờ bị cướp điện thoại, sau đó dùng xe truy đuổi theo hai tên cướp và tông vào xe máy tự chế chở hàng hóa dẫn đến chấn thương nặng, tử vong tại chỗ. Vụ việc này không chỉ khiến dư luận tiếc nuối khi cô gái này còn quá trẻ. Theo người thân và bạn bè cho biết, nữ sinh còn là người ngoan ngoãn, giỏi giang và rất hiểu chuyện. Theo điều tra.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong nhà cô gái trẻ đã chính thức lên tiếng về vụ việc. Cụ thể, trước sự ra đi đột ngột và đáng tiếc của cháu gái, dì ruột của nạn nhân đau buồn cho hay.
V dành dụm tiền mua iPhone 13 được 3 ngày.
Chắc do tiếc điện thoại nên con bé mới đuổi theo đám cướp dẫn đến tai nạn.
Được biết 3 ngày trước, V đã mua chiếc điện thoại iPhone 13 từ khoản tiền làm thêm dành dụm được.
Thông tin nạn nhân V bị giật điện thoại rồi đuổi theo cướp dẫn đến tử vong vẫn chưa có xác minh chính thức từ lực lượng điều tra.
Sau khi gặp nạn, cơ quan công an cũng không tìm thấy điện thoại của V.
Chiều 21 tháng 4.
Gia đình dựng rạp để tổ chức tang lễ cho NTV.
Nhiều bạn bè, thầy cô, người thân đã đến chia buồn, động viên ba mẹ V.
Trước nỗi đau quá lớn khi mất đi đứa con duy nhất trong nhà.
Bà Nguyễn Thị Linh, dì ruột V cho biết.
Nữ sinh là cô gái ngoan, học giỏi, hiểu chuyện.
Gần đây giấu ba mẹ về việc làm thêm, đi phụ giao bánh cho người ta.
Bà Linh chia sẻ.
Về đi làm thêm, dành dụm tiền mua chiếc iPhone 13 được 3 ngày.
Chắc do tiếc điện thoại nên con bé mới đuổi theo đám cướp.
Dẫn đến tai nạn.
Theo dì ruột của nạn nhân, tối hôm 20 tháng.
4 trên đường về đi làm thêm về thì xảy ra tai nạn.
Công an sau đó xác minh biển số xe.
Và đến 3 giờ sáng cùng ngày thông báo cho gia đình.
Khi biết tin, mẹ V lặng người.
Ngồi thất thần bên hiên nhà.
Bà Nguyễn Thị Là, mẹ của V nhiều lần bật khóc khi nghĩ về con gái.
Không tin vào sự thật đau lòng.
Luôn miệng nói.
Không phải như vậy, con gái tôi không thể ra đi như vậy được.
Những giọt nước mắt xót thương lăn dài trên gò má người mẹ.
Chia sẻ về cô con gái nhỏ.
Bà Là cho biết V là đứa con duy nhất trong nhà.
Trong ký ức của người mẹ.
V là cô con gái đáng yêu và xinh xắn.
Sau tai nạn, khuôn mặt V bị biến dạng.
Khiến người phụ nữ càng xót xa hơn.
Và không kìm được cảm xúc.
Đứng trước linh cữu người con xấu số.
Người mẹ gào khóc nức nở.
Sao con không bỏ đi?
Mẹ mua cho con cái điện thoại khác mà.
Sao con lại đánh đổi mạng sống như vậy con ơi?
Chia sẻ thêm, anh Duy, anh họ của V cho biết.
Nạn nhân là con một.
Sống cùng mẹ tại một căn nhà trên đường Dương Quảng Hàm.
Theo anh Duy, V là sinh viên năm 2.
Của một trường đại học trên địa bàn tp hcm.
Nữ sinh là người con ngoan, hiếu thảo.
Hay phụ giúp công việc cho mẹ mình.
Gia đình dự kiến hỏa táng nữ sinh xấu số.
Rồi đem tro cốt gửi vào chùa.
Chứng kiến cảnh tượng người đầu bạc tiễn kẻ đầu xanh.
Nhiều người không khỏi xót xa cho gia đình nạn nhân.
Đặc biệt là mẹ của cô gái.
Cuộc sống vốn đã khó khăn.
Với hoàn cảnh một mẹ một con.
Chật vật xoay sở nương tựa vào nhau lúc sớm chiều.
Bản thân người mẹ cũng rất vất vả.
Để có thể cho con theo học đại học.
Và ngay cả bản thân cô gái.
Cũng rất nỗ lực cố gắng đi làm.
Kiếm thêm tiền phụ giúp gia đình.
Nhưng giờ đây, sự hụt hẫng trống trải.
Là quá lớn đối với người mẹ.
Đã mất đi người con gái chăm ngoan, hiểu chuyện.
Mất đi động lực và chỗ dựa tinh thần những ngày sau.
Công an điều tra vụ việc, nhân chứng nói gì?
Thưa quý vị.
Đó là những chia sẻ ban đầu của gia đình.
Về thông tin nạn nhân.
Còn về phía cơ quan điều tra.
Đại diện công an phường 10 cho biết.
Xác định ban đầu, đây là một vụ tai nạn giao thông.
Tuy nhiên sau khi vụ việc xảy ra.
Trên mạng xã hội xuất hiện những thông tin cho rằng.
Cô gái bị giật điện thoại.
Và bị nạn trong khi truy đuổi theo kẻ cướp giật.
Hiện công an quận Gò Vấp.
Tp hcm đang tiến hành xác minh.
Làm rõ thông tin trên.
Đồng thời điều tra danh tính nạn nhân.
Ngay sau khi nhận tin báo.
Cảnh sát giao thông trật tự công an quận Gò Vấp.
Đã có mặt để khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai nhân chứng.
Trích xuất camera dọc tuyến đường Phan Văn Trị.
Điều tra làm rõ nguyên nhân.
Theo ghi nhận ban đầu.
Nạn nhân là NTV, 21 tuổi.
Đang là sinh viên năm 2 của một trường đại học.
Ở thành phố Hồ Chí Minh.
Trước thông tin liên quan đến việc nữ sinh V bị giật điện thoại.
Khi truy đuổi theo kẻ cướp.
Thì bị tai nạn dẫn đến tử vong.
Nghi ngờ điều này, công an đã tiến hành lấy lời khai.
Của những người có mặt tại thời điểm xảy ra vụ việc.
Nhân chứng quanh hiện trường cũng xác nhận.
Vào thời điểm trên, có nghe tiếng cô gái truy hô cướp cướp.
Chia sẻ chi tiết.
Một người phụ nữ bán hàng trên vỉa hè cho biết.
Lúc xảy ra sự việc đường vắng.
Cô gái chạy tốc độ cao và có hồ cướp.
Người này nói.
Hai nam thanh niên chạy phía trước có xịt hơi cay.
Suýt nữa tông trúng người làm vệ sinh trên đường.
Khi cô gái đến giao lộ.
Thì tông vào xe ba gác tạo ra tiếng động lớn.
Bên cạnh đó anh T.
34 tuổi chạy xe ôm khu vực cũng xác nhận.
Cô gái truy đuổi hai nam thanh niên và hô cướp.
Riêng chiếc xe ba gác chở theo giá đỗ.
Người tài xế không bị thương sau va chạm.
Anh Tê kể lại.
Tôi đang chạy xe máy trên đường đến khu vực trên.
Thì nghe cô gái chi hô cướp cướp.
Hai đối tượng đi xe máy phóng nhanh qua.
Rồi cô gái tông vào xe máy kéo theo rơ móc tự chế tử vong.
Hiện tại, lãnh đạo quận Gò Vấp mới chỉ xác nhận.
Trên địa bàn có vụ tai nạn giao thông là một người tử vong.
Còn về thông tin nạn nhân bị cướp giật như trên mạng đăng tải.
và đồn đoán thì công an vẫn đang tiến hành xác minh làm rõ.
Đuổi theo cướp, nữ sinh viên bị tai nạn tử vong.
Như đã thông tin ngày 21 tháng 4.
Công an quận Gò Vấp, tp hcm đã nhận được tin báo.
Về vụ tai nạn tại phường 10 tp hcm.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân.
Vụ nữ sinh trên đường truy đuổi theo hai đối tượng cướp giật.
đã tông vào xe ba gác, chấn thương nặng và tử vong tại chỗ.
Ghi nhận ban đầu cụ thể vụ việc diễn ra như sau.
Nạn nhân được xác định là NTV.
Sinh viên một trường đại học trên địa bàn tp hcm.
Được biết, rạng sáng cùng ngày.
Người dân trên đường Phan Văn Trị nghe tiếng truy hô cướp của một cô gái.
Sau đó nghe thấy tiếng xe rượt đuổi nhau trên đường.
Hướng từ đường Nguyễn Oanh về đường Thống Nhất.
Cụ thể, gần sáng ngày 21 tháng 4.
Về điều khiển xe gắn máy lưu thông trên đường Phan Văn Trị.
Quận Gò Vấp, hướng từ Nguyễn Oanh về đường Thống Nhất.
Khi đến giao lộ giữa đường Phan Văn Trị, đường số 3.
Đoạn trước khu dân cư Cityland, phường 10, quận Gò Vấp.
Do không chú ý đèn giao thông nên V đã va chạm mạnh.
với một xe gắn máy kéo theo rơ móc tự chế chở hàng đang băng qua đường.
Cú va chạm mạnh khiến hàng hóa trên rơ móc văng tung tóe.
Chiếc xe tay ga của nạn nhân V biển kiểm soát 59E2 00366 bị hư hỏng nặng.
Cô gái bị văng ra khỏi xe tử vong tại chỗ.
Người điều khiển xe gắn máy kéo rơ móc chỉ bị thương nhẹ.
Khai nhận tin báo về vụ tai nạn, lực lượng công an quận Gò Vấp.
Có mặt khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai nhân chứng, điều tra nguyên nhân.
Quý vị thân mến, gần đây đã có rất nhiều vụ tai nạn thương tâm xảy ra.
Sự mất mát là điều không ai mong muốn.
Và nếu có lựa chọn tốt hơn, chắc chắn sẽ không ai lựa chọn rời bỏ cuộc sống này.
Hiện tại cơ quan điều tra vẫn chưa có kết quả xác minh thông tin cô gái đuổi theo cướp dẫn đến tử vong.
Mọi thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi cập nhật liên tục gửi đến quý vị trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.